Trong bối cảnh căng thẳng ngoại giao giữa Mỹ và Trung Quốc vẫn chưa có dấu hiệu lắng dịu.
Washington vừa thông báo bổ sung 28 công ty và cá nhân Trung Quốc vào danh sách trừng phạt do lo ngại về an ninh quốc gia.
Những công ty được đưa vào danh sách trừng phạt lần này có các công ty con của công ty di truyền học Trung Quốc.
Công ty vận tải hàng không và một số công ty điện tử.
Trong khi các biện pháp trừng phạt của Bộ Tài chính Mỹ cấm mọi giao dịch kinh doanh và tài chính đối với các đối tượng bị trừng phạt.
Thì Bộ Thương mại Mỹ hạn chế việc bán hàng cho các công ty bị trừng phạt, trừ khi các nhà xuất khẩu nhận được giấy phép từ chính phủ Mỹ.
Động thái này diễn ra trong bối cảnh căng thẳng ngoại giao gia tăng giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới.
Xuất hiện nhiều lời kêu gọi chính quyền Mỹ áp đặt mạnh mẽ hơn quyền trừng phạt của mình.
Và thắt chặt các hạn chế đối với thương mại và đầu tư giữa hai cường quốc.